Thưa quý vị, vào ngày hôm qua tại khu phố Tân Lập, phường Đình Bảng, Công an thị xã Tử Sơn.
Phối hợp với phòng cảnh sát hình sự, phòng cảnh sát cơ động và phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bắc Ninh đã giải cứu thành công cho bé bị bố đẻ bạo hành.
Thu giữ nhiều ma túy và vũ khí các loại.
Vào khoảng 8 giờ ngày 5 tháng 9, nhận được tin báo của bà Lê Thị Hương.
Về việc tại nhà con trai bà là Đặng Trung Kiên có tiếng gào thét cầu cứu của cháu nội bà.
Là Đặng Ngọc Anh, 6 tuổi, con gái của Kiên.
Bà Hương gọi cửa nhưng Kiên không mở.
Công an thị xã Tử Sơn cùng chính quyền địa phương đã xuống hiện trường xác minh.
Sau nhiều giờ thuyết phục nhưng Kiên không hợp tác, đến 18 giờ cùng ngày.
Lực lượng công an đã đột nhập vào nhà Kiên và phát hiện người tình của Kiên là Lê Thị Nương.
Trú tại thành phố Hà Nội đang giữ cháu Ngọc Anh trên giường.
Nên đã khống chế giải cứu cháu bé đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Khám xét nhà Kiên, lực lượng công an thu giữ khoảng 7,7 gram ma túy các loại.
Và nhiều tăng vật có liên quan đến việc bạo hành cháu Ngọc Anh.
Quá trình truy bắt đối tượng Kiên, cơ quan công an thu giữ một khẩu súng K59.
Hai hộp tiếp đạn chứa tổng cộng 14 viên đạn.
Hai dao, một cân tiểu ly và hơn 1 kg ma túy tổng hợp.
Tại Bệnh viện Đa khoa thị xã Tử Sơn, theo kết luận của bác sĩ.
Khắp cơ thể cháu Ngọc Anh có nhiều vết bầm tím, trong đó tập trung nhiều ở vùng lưng.
Cánh tay phải gãy 1/3 xương giữa.
Bước đầu điều tra, cơ quan công an xác định Đặng Trung Kiên đã đánh đập bạo hành cháu Đặng Ngọc Anh nhiều ngày.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.